Bảo hiểm thất nghiệp có hiệu lực thi hành, sau 10 năm triển khai thực hiện bảo hiểm thất nghiệp đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Nếu năm 2009 mới chỉ có 5,9 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp thì đến hết năm 2018, cả nước có gần 13 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Chiếm khoảng 25% lực lượng lao động trong độ tuổi của cả nước và bằng 87,7% tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Gần 5 triệu lượt người được hưởng trợ cấp thất nghiệp, trong đó có 96,8% được tư vấn.
Giới thiệu việc làm miễn phí và hỗ trợ học nghề cho hơn 180.000 người.
Tính đến cuối năm 2018, kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp là 79.073 tỷ đồng.
Có thể nói chính sách bảo hiểm thất nghiệp sớm đi vào cuộc sống và có hiệu quả.
Được dư luận xã hội, doanh nghiệp, người lao động tích cực hưởng ứng tham gia và đánh giá cao.
Góp phần ổn định đời sống và hỗ trợ thiết thực cho người sử dụng lao động, người lao động.
Bảo hiểm thất nghiệp là một trong những chính sách quan trọng trong hệ thống an sinh xã hội, với mục tiêu bảo vệ, duy trì phát triển việc làm, ngăn ngừa, hạn chế sa thải lao động dẫn đến thất nghiệp.
Tư vấn giới thiệu việc làm, đào tạo, đào tạo lại tay nghề cho người lao động.
Để họ sớm tìm được việc làm, thay thế bù đắp một phần thu nhập của người lao động.
Khi thất nghiệp, góp phần bảo đảm ổn định kinh tế, chính trị, xã hội.
Một trong những mục tiêu chính của chính sách đó là sớm đưa người lao động trở lại thị trường.
Nếu năm 2010 có 125.562 lượt người được tư vấn, giới thiệu việc làm.
Đến năm 2015 là 463.859 lượt người, tăng 3,6 lần so với năm 2014.
Đến năm 2018, số người được tư vấn giới thiệu việc làm là 1.390.429 lượt người.
Tăng hơn 10 lần so với số người được tư vấn, giới thiệu việc làm vào năm 2009.
Có được thành công này là do có sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên giữa các ngành các cấp.
Và các tổ chức có liên quan trong việc ban hành các văn bản hướng dẫn.
Bảo đảm đồng bộ.
Đầy đủ kịp thời, sự chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất và nhân lực ở cả trung ương và địa phương.
Để tổ chức triển khai thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp, bảo đảm giải quyết đúng đối tượng.
Đúng chế độ và đúng thời hạn cho người lao động, sự quan tâm, hỗ trợ của các tổ chức quốc tế.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp thực sự đã trở thành một công cụ giúp cho quản lý thị trường lao động một cách tốt hơn.
Nếu như trước đây khi mà chưa có chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì mỗi một khi người lao động mất việc.
Hoặc chấm dứt hợp đồng lao động, doanh nghiệp thì phải chi trả cho họ cái trợ cấp mất việc làm.
Hoặc trợ cấp chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng nay thì đã có bảo hiểm thất nghiệp chi trả.
Cái việc này đã giảm được cái áp lực về mặt chi phí cho doanh nghiệp và đảm bảo được quyền lợi của người lao động.
Cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng đã thực sự gắn bó, tạo sự gắn kết giữa cộng đồng người lao động Việt Nam với nhau.
Những người lao động mà có công ăn việc làm.
Ổn định, ít có nguy cơ bị sa thải, ít có nguy cơ thất nghiệp thì đấy chia sẻ với những người lao động.
Mà trình độ chuyên môn kỹ thuật thấp, có cái nguy cơ mà mất việc làm cao.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp qua 10 năm triển khai thực hiện thì đã sớm đi vào cuộc sống của xã hội.
Và được người lao động và người sử dụng đánh giá rất là cao, đã góp phần coi như là một trong những công cụ góp phần bình ổn an sinh xã hội.
Trong 10 năm triển khai thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì số người lao động mà không may bị mất việc làm.
Thì chính sách bảo hiểm thất nghiệp không những là hỗ trợ về vấn đề tài chính trong cái giai đoạn khó khăn ban đầu.
Nhưng mà chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng đã hỗ trợ cho người lao động trong vấn đề học nghề, chuyển đổi ngành nghề.
Và tìm kiếm việc làm để sớm quay lại thị trường lao động.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trong 10 năm vừa qua thì cái mục tiêu chính của cái việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Là tư vấn giới thiệu việc làm để người lao động sớm quay lại thị trường lao động.
Đây là mục tiêu mà Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Ngãi luôn hướng đến.
Vì vậy cho nên cái số người mà thất nghiệp mà được trung tâm tư vấn giới thiệu việc làm.
Thành công khoảng cả từ 55 đến 62% trong thời gian qua, thì đây là một cái kết quả đáng khích lệ.
Có mặt tại 63 tỉnh thành trên cả nước, các trung tâm dịch vụ việc làm thực hiện các chức năng của mình.
Như giúp người lao động nhận trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp, học nghề, tư vấn việc làm.
Không chỉ có thế, nhiều trung tâm đã thực hiện mô hình một cửa, one stop.
Để nhằm hỗ trợ tối đa tiện ích cho người lao động khi đến làm thủ tục.
Hỗ trợ họ kỹ năng.
Giữ việc để tránh tái mất việc làm.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt được, quá trình tổ chức thực hiện bảo hiểm thất nghiệp.
Còn một số hạn chế như chính sách bảo hiểm thất nghiệp chưa thực sự gắn với thị trường lao động.
Mới tập trung nhiều cho khu vực chính thức, chưa có chính sách phù hợp cho khu vực phi chính thức.
Nơi người lao động dễ bị tổn thương, còn nặng về giải quyết trợ cấp thất nghiệp.
Chưa chú ý thỏa đáng đến các giải pháp phòng ngừa theo thông lệ quốc tế.
Cơ chế quản lý, cơ chế tài chính và tổ chức bộ máy thực hiện bảo hiểm thất nghiệp còn nhiều điểm bất cập.
Việc làm và bảo hiểm xã hội, trong đó có nội dung sửa đổi, bổ sung chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Chính sách việc làm theo hướng hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động duy trì việc làm.
Bảo đảm quyền lợi chính đáng của doanh nghiệp và người lao động, khắc phục tình trạng gian lận trục lợi bảo hiểm thất nghiệp.
Nâng cao năng lực quản trị và hiệu quả tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Để bảo hiểm thất nghiệp thực sự là công cụ quản lý thị trường lao động.
Theo ý kiến của nhiều địa phương, điều quan trọng hiện nay đó là phải có những thay đổi căn bản về một số chính sách.
Như chính sách hỗ trợ tại doanh nghiệp ngay khi người lao động còn làm việc.
Điều này có ý nghĩa là chuyển từ tư duy giải quyết hậu thất nghiệp sang giai đoạn phòng ngừa thất nghiệp.
Cần bổ sung thêm các giải pháp mang tính phòng ngừa bằng cách sửa đổi điều kiện hưởng chế độ hỗ trợ đào tạo.
Bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề để duy trì việc làm cho người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn.
Bổ sung các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp duy trì sản xuất kinh doanh trên cơ sở phù hợp với dự báo về nguồn quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Nâng mức hỗ trợ kinh phí đào tạo bồi dưỡng để người lao động có thể học những nghề đòi hỏi kỹ năng cao hơn, chi phí cao hơn.

bồi dưỡng nâng cao trình độ kỹ năng kỹ năng cao hơn chi phí cao hơn
cần bổ sung thêm các giải pháp mang tính phòng ngừa đào tạo bồi dưỡng để người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn
bồi dưỡng để người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn chi phí cao hơn

bồi dưỡng để người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn chi phí cao hơn
cần bổ sung thêm các giải pháp mang tính phòng ngừa đào tạo bồi dưỡng để người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn
bồi dưỡng để người lao động theo hướng bớt khắt khe hơn chi phí cao hơn
Nhiều trung tâm giới thiệu việc làm chưa có nhân lực và cơ sở vật chất đầy đủ nên quá tải.
Các trung tâm dịch vụ việc làm không có công cụ nào để nhận biết người lao động đã có việc làm mới ở đâu hay không.
Nên phụ thuộc vào sự trung thực của người lao động.
Đây là kẽ hở dẫn tới gian dối trong lập thủ tục, hồ sơ chi trả bảo hiểm thất nghiệp.
Vì vậy, nhiều trung tâm dịch vụ việc làm cũng đề xuất các cơ quan quản lý nhà nước tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Cải cách thủ tục hành chính trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Như thực hiện giao dịch điện tử, xây dựng cơ sở dữ liệu để quản lý lao động.
Cơ sở dữ liệu về bảo hiểm thất nghiệp, chia sẻ dữ liệu thu chi và giải quyết các chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Tư vấn giới thiệu việc làm thông qua mạng internet.
Bổ sung chế tài xử lý nghiêm khắc hơn đối với trường hợp người lao động không trung thực trong khai báo tình trạng việc làm.
Nhằm trục lợi bảo hiểm thất nghiệp để tạo ra tính răn đe cao hơn.
Bổ sung cái điều kiện mà hưởng trợ cấp thất nghiệp để tránh cái tình trạng lao động nhảy việc.
Để hưởng chính sách thất nghiệp. Sau 3 tháng nghỉ việc thì mới có đủ điều kiện thất nghiệp.
Bởi vì 3 tháng là cái thời gian này nó chưa có đủ, họ nhảy chỗ này họ nhảy chỗ kia rất là khó.
Đề nghị nâng cái mức phạt hiện nay lên khoảng 10 lần.
Đối với lại thực hiện tại cái điều 28 của Nghị định 88 về cái hành vi mà vi phạm pháp luật lao động về bảo hiểm thất nghiệp.
Của người sử dụng lao động để đảm bảo tính nghiêm minh răn đe.
Thời gian tới, với phương châm ba đúng là đúng đối tượng, đúng chế độ và đúng thời hạn.
Cục Việc làm sẽ tiếp tục phối hợp với các trung tâm dịch vụ việc làm để đẩy mạnh quy trình tư vấn về việc làm, học nghề.
Với nhiều hình thức phong phú cho cả người lao động và người sử dụng lao động.
Phấn đấu đến năm 2020 đạt khoảng 28% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tỷ lệ giao dịch điện tử đạt 100%.
Luật việc làm thì hướng tới sửa làm sao phát triển được đối tượng.
Đó là những cái đối tượng mà có nguy cơ bị mất việc làm.
Những đối tượng từ 1 tháng trở lên cần thiết phải nghiên cứu để tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Về mặt chế độ thì chúng ta duy trì các cái chế độ hiện nay.
Tuy nhiên, chúng ta cũng phải cần nghiên cứu có những cái quy định để khuyến khích người lao động.
Mong muốn trở lại thị trường lao động, sớm trở lại thị trường lao động.
Chúng ta cũng bổ sung thêm các cái chế độ đối với người thất nghiệp.
Đó là cái công tác thông tin thị trường lao động.
Rồi có thể chúng ta phải thêm cái chế độ gọi là bố trí việc làm tạm thời cho người lao động.
Đối với người sử dụng lao động, chúng ta sẽ có các biện pháp chính sách để hỗ trợ người sử dụng lao động.
Liên quan đến họ để duy trì việc làm cho người lao động.
Kể cả cái việc đào tạo, kể cả cái việc bố trí việc làm tạm thời.
Kể cả cái việc mà sẽ phải nguồn từ bảo hiểm thất nghiệp hỗ trợ cho người sử dụng lao động.
Để thay các khoản đóng và hỗ trợ một phần tiền lương nếu như chúng ta thấy rằng không để tránh cái việc sa thải lao động.
Bên cạnh đó là chúng ta cũng có các biện pháp hỗ trợ đối với người sử dụng lao động.
Thông qua các hoạt động của các trung tâm dịch vụ.
Làm. Luật được làm.
Sẽ quy định đây là chính sách bảo hiểm việc làm chứ không chỉ là chính sách bảo hiểm thất nghiệp trong tương lai.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp ngày càng toàn diện, hiệu quả và thực hiện thành công.
Nghị quyết 28 của Ban Chấp hành Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Nhiều biện pháp cần phải được tiến hành như tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức của người lao động về chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Giúp họ ý thức được lợi ích của bảo hiểm thất nghiệp để tự đòi hỏi, bảo vệ quyền lợi của mình trước người sử dụng lao động.